Các công dân Việt Nam đủ 14 tuổi trở lên có thể lựa chọn hộ chiếu gắn chip điện tử.
Đây là thông tin đáng chú ý trong luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
chính thức có hiệu lực từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Hộ chiếu có gắn chip điện tử là hộ chiếu có gắn các thiết bị điện tử.
Lưu giữ thông tin được mã hóa của cá nhân người mang hộ chiếu và chữ ký số của người cấp.
Theo luật xuất cảnh nhập cảnh, người đủ từ 14 tuổi trở lên cũng có quyền chọn hộ chiếu.
Không gắn chip điện tử. Còn với những người dưới 14 tuổi, hộ chiếu sẽ không gắn chip điện tử.
Bộ Công an sẽ là cơ quan chủ trì quản lý hệ thống tiếp nhận thông tin hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Hệ thống này sẽ được kết nối với Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế để xác thực, kiểm soát loại hộ chiếu này.